Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã chính thức khởi tố vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng tại Yên Bái.
Khiến Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái Phạm Duy Cường và Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Kiêm trưởng ban tổ chức tỉnh ủy Yên Bái Ngô Ngọc Tuấn tử vong.
Thủ phạm dùng súng bắn vào hai lãnh đạo tỉnh Yên Bái là Đỗ Cường Minh, Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm Yên Bái.
Ngay sau khi bắn hai lãnh đạo của tỉnh Yên Bái, Minh dùng súng tự sát ngay tại phòng ông Tuấn.
Các nạn nhân và cả thủ phạm đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Với sự trợ giúp của hai kíp bác sĩ của Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Việt Đức Hà Nội tăng cường.
Nhưng do vết thương quá nặng, cả nạn nhân và đối tượng gây án đã tử vong.
Trước đó, trong buổi họp báo chiều ngày hôm qua 18 tháng 8, Thiếu tướng Đặng Trần Chiêu cho biết.
Đỗ Cường Minh sử dụng súng được trang bị theo quy định.
Theo Thiếu tướng Đặng Trần Chiêu, quá trình khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan chức năng xác định hung thủ gây án nổ 8 phát súng.